Sáng nay ngày 21 tháng 6, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã phát biểu bế mạc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Với tinh thần đổi mới, đoàn kết, sáng tạo, hành động, các vị đại biểu Quốc hội đã tích cực thảo luận, tranh luận.
Đóng góp nhiều ý kiến trong công tác lập pháp, giám sát và quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Quốc hội ghi nhận và đánh giá cao sự tích cực, năng động của Chính phủ trong công tác chỉ đạo, điều hành thời gian qua.
Với những kết quả quan trọng trên tất cả các lĩnh vực.
Kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định, lạm phát tiếp tục được kiểm soát ở mức hợp lý.
Các lĩnh vực lao động, việc làm, an sinh xã hội, phúc lợi xã hội được cải thiện.
An ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Được giữ vững.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, phòng chống tội phạm tiếp tục được chỉ đạo quyết liệt.
Và có sự chuyển biến tích cực, rõ nét hơn.
Tôi xin tuyên bố bế mạc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Xin kính chúc các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các bậc lão thành cách mạng, các vị khách quý, các vị đại biểu Quốc hội và toàn thể đồng bào.
Cử tri cả nước sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Xin trân trọng cảm ơn.